Hôm nay mùng 1 tháng 9, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gửi thư chúc mừng ngành giáo dục, các bậc phụ huynh và các em học sinh sinh viên.
Nhân dịp khai giảng năm học mới 2017 2018.
Trong thư, nhân dịp khai giảng năm học mới 2017-2018, Chủ tịch nước gửi tới các thế hệ nhà giáo, cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động ngành giáo dục, các bậc phụ huynh cùng các em sinh viên học sinh trong cả nước lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Chủ tịch nước biểu dương sự cố gắng, nỗ lực và nhiệt liệt chúc mừng những kết quả, thành tích mà toàn ngành giáo dục đã đạt được trong năm học vừa qua.
Chủ tịch nước mong các em sinh viên học sinh tiếp tục phát huy truyền thống hiếu học của dân tộc, nuôi dưỡng hoài bão cống hiến.
Phục sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân và khát vọng xây dựng cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn cho bản thân, gia đình và xã hội.
Nỗ lực phấn đấu đạt nhiều kết quả trong học tập, rèn luyện và nghiên cứu khoa học.
Chủ tịch nước gửi lời chúc các thầy giáo, cô giáo, cán bộ công chức viên chức, người lao động ngành giáo dục và toàn thể các em sinh viên học sinh.
Đạt được nhiều thành tích hơn nữa trong năm học mới, chúc sự nghiệp giáo dục của chúng ta ngày càng phát triển.